Các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh phối hợp tổ chức diễn tập phòng chống khủng bố, giải cứu con tin.
Hơn 150 nhà dân ở xã Nguyệt Ấn, huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa bị nứt gãy, có nguy cơ đổ sập do việc nổ mìn thi công kênh Bắc sông Chu, Nam sông Mã.
Trong phần tin quốc tế, hàng nghìn du khách bị mắc kẹt tại đảo Bali của Indonesia sau khi các chuyến bay bị hủy do khói bụi núi lửa.
Mở đầu với những tin tức an ninh trật tự, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử lưu động vụ án chống người thi hành công vụ đối với bị cáo Phạm Văn Lượng trú tại tổ 12, phường Minh Khai, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang cùng đồng bọn.
Theo cáo trạng, vào khoảng 15 h ngày 27.
Tháng 6 năm 2017, Phạm Văn Lượng, Phạm Ngọc Tư La cùng Nguyễn Thế Huynh, Nguyễn Văn Huỳnh đã có hành vi dùng vũ lực tấn công và cản trở việc thi hành công vụ của tổ công tác Công an phường Minh Khai, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang.
Hậu quả gây tổn hại về sức khỏe đối với những cán bộ đang thi hành công vụ trong tổ công tác.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thành khẩn thừa nhận hành vi phạm tội của mình và cùng xin được giảm nhẹ hình phạt.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang đã quyết định tuyên phạt các bị cáo Phạm Văn Lượng 18 tháng tù, Phạm Ngọc Tư La 12 tháng tù, Nguyễn Thế Huynh 6 tháng tù và bị cáo Nguyễn Văn Huỳnh 6 tháng cải tạo không giam giữ.
Vào ngày hôm qua, Công an huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã đột kích vào hai ổ bạc, bắt giữ 13 đối tượng, thu giữ hơn 20 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan.
Ổ bạc thứ nhất tại nhà ông Võ Thanh Phương ở thôn Vĩnh Xuân, xã Phổ Phong, huyện Phổ Đức. Tại hiện trường.
Công an huyện Phổ Đức đã bắt giữ 6 đối tượng cùng tang vật bộ sóc bầu cua và bài tiến lên, thu giữ số tiền 2.250.000 đồng và 10 xe mô tô cá nhân.
Cùng thời điểm, công an huyện Đức Phổ cũng đột kích triệt phá ổ đánh bạc tại xã Phổ Ninh, huyện Đức Phổ, bắt quả tang 7 đối tượng đang sóc bầu cua ăn tiền, tang vật trên người và sòng bạc gần 20 triệu đồng và 11 xe gắn máy.
Vào chiều qua, Công an tỉnh Quảng Ninh chủ trì phối hợp với một số lực lượng chức năng tổ chức diễn tập.
Phương án phòng chống khủng bố với tình huống đánh chiếm mục tiêu, giải cứu con tin, cứu hộ và chữa cháy trên biển.
Tại bến trung chuyển khách du lịch thành phố Hạ Long với sự tham gia của hơn 500 cán bộ chiến sĩ cùng nhiều trang thiết bị khí tài hiện đại.
Hoạt động trên nằm trong khuôn khổ chương trình diễn tập điểm khu vực phòng thủ tỉnh Quảng Ninh năm 2022.
Buổi diễn tập diễn ra gồm hai phần: diễu hành biểu dương lực lượng trên mặt nước và diễn tập thực binh.
Với tình huống giả định, sau khi bị phát hiện âm mưu đánh phá cầu Bãi Cháy và một số công trình trọng điểm tại Quảng Ninh.
Nhóm khủng bố thuộc tổ chức phản động lưu vong người Việt đã bắt cóc nhân viên khách sạn, khống chế nhiều hành khách trên tàu du lịch rồi đưa ra yêu sách.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng liên quan kịp thời triển khai đồng bộ các biện pháp kỹ thuật, chiến thuật, vây giáp đánh chiếm mục tiêu, giải cứu con tin, đồng thời dập tắt đám cháy do bọn khủng bố gây ra trên tàu du lịch.
Cuộc diễn tập nhằm nâng cao khả năng chỉ huy, chỉ đạo và phối hợp hiệp đồng tác chiến giữa các lực lượng chuyên trách của Công an tỉnh với các lực lượng vũ trang trong công tác phòng ngừa, đấu tranh, xử lý các tình huống khủng bố xảy ra tại các mục tiêu, công trình trọng điểm trên địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị, trong những năm qua, lực lượng bảo vệ dân phố luôn đóng vai trò nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở. Đây là lực lượng thường xuyên bám sát địa bàn, cùng công an cơ sở phát hiện, giải quyết những mâu thuẫn, tranh chấp trong nội bộ nhân dân.

Tổ chức cấp phát gạo cho người dân phải dựa vào tình hình thiếu đói thực tế trong nhân dân, xét chọn đối tượng cứu đói chính xác.
Tổ chức cấp gạo cứu đói từ nay đến trước ngày 15 tháng 12 với mục tiêu cuối cùng là không để tình trạng người dân thiếu đói do mưa lũ xảy ra.
Việc nổ mìn thi công kênh Bắc sông Chu, Nam sông Mã khiến hơn 150 nhà dân ở xã Nguyệt Ấn, huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa bị nứt gãy, có nguy cơ đổ sập.
Người dân sống trong tình cảnh lo sợ và bất an.
Trong số các ngôi nhà bị ảnh hưởng thì đến thời điểm hiện tại đã có tới 3 gia đình phải di rời khẩn cấp do nhà bị ảnh hưởng nghiêm trọng, có nguy cơ đổ sập bất cứ lúc nào.
Sau những lần nhà thầu nổ mìn phục vụ công tác thi công công trình kênh mương, ngôi nhà của gia đình bà Điệp đã bị ảnh hưởng và hư hỏng nghiêm trọng.
Tường nhà bị nứt toác kéo dài, gạch lát sàn nhà cũng bị bong chóc nhàm nhở.
Với mức độ hư hỏng như vậy, không ai dám chắc ngôi nhà này sẽ bị sập lúc nào.
Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại, toàn bộ thành viên của nhà bà Điệp vẫn phải sống trong ngôi nhà này.
Do chấn động của nổ mìn mà nhà cô nứt, nứt sập lún hết, móng nứt, nhà nứt. Mà ở trong cái.
Giai đoạn như là nứt nẻ hết nhà.
Mà dân tình kêu la mà chưa thấy ai đến để sửa chữa cho dân hay đền bù cho dân.
Bước đầu xác định đấy.
Thì có trên 150 nhà có ảnh hưởng đến cái việc từ nứt nhỏ cho đến to là có cái số liệu như vậy.
Còn diễn biến hết sức là phức tạp, chưa có dừng lại ở tất cả các kiến trúc có liên quan.
Qua kiểm tra và khảo sát đánh giá, trong số hàng trăm ngôi nhà bị ảnh hưởng đã có 3 gia đình phải di rời khẩn cấp để đảm bảo tính mạng.
Ngôi nhà này được xây dựng kiên cố và mới được gia đình anh Sơn sử dụng hơn một năm nay.
Tuy nhiên vì bị ảnh hưởng từ dư chấn các đợt nổ mìn của nhà thi công, nhà anh Sơn bị hư hỏng nghiêm trọng.
Gia đình anh phải di rời khẩn cấp vì nhà có nguy cơ đổ sập bất cứ lúc nào.
Cũng phải di rời khẩn cấp do nhà có nguy cơ đổ sập.
Ngôi nhà của gia đình anh Đính nằm sát ngay ngôi nhà của anh Sơn được xây dựng khang trang, kiên cố và mới sử dụng.
Nhưng đến nay, anh và vợ con không thể tiếp tục sống trong ngôi nhà này.
Trong cuộc sống thì.
Phần di dời đi thì cũng không biết là mình ở chỗ nào nữa.
Bán buôn gặp khó khăn nhiều nhất đó là công tác vợ chồng con cái ở rồi sinh hoạt, đến học hành của các cháu nữa.
Bây giờ cũng không biết là đi chỗ nào để mà ở.
Nhưng mà phải tránh xa ở trong cái ngôi nhà này, đó là đảm bảo tính mạng.
Về việc nổ mìn thi công công trình, phía nhà thầu cho biết.
Quá trình nổ mìn bắt đầu từ ngày 31 tháng 5 năm 2015 đến ngày 24 tháng 6 năm 2016.
Việc nổ mìn của nhà thầu được phía Ủy ban nhân dân tỉnh cấp giấy phép sử dụng.
Tuy nhiên, trong quá trình thi công đã ảnh hưởng đến người dân nên việc làm này đã bị dừng lại.
Sau khi dừng hoạt động nổ mìn, Ủy ban huyện cùng các ngành liên quan đã kiểm tra và đánh giá tình hình để có phương án khắc phục trước mắt cho người dân.
Về vấn đề đền bù thì phía huyện cho biết phải chờ công trình thi công xong.
Sau đó mới giả soát lại tổng thiệt hại và lên kế hoạch đền bù cho người dân.
Sau khi có một số nhà dân bị nứt thì huyện là xuống kiểm tra và là kịp đề nghị chủ đầu tư.
Báo cáo các cơ quan có thẩm quyền để điều chỉnh biện pháp thi công không cho nổ mìn.
Những cái hộ mà khả năng cái nhà nứt ảnh hưởng đến tính mạng.
Thì phải cho di tản, di chuyển kịp thời ra nơi.
Khác là đảm bảo tính mạng.
Khi mà hàng ngày người dân đang phải sống trong những ngôi nhà bị rạn nứt.
Không biết đổ sập lúc nào thì họ lại phải chờ công trình thi công xong mới có thể đánh giá và có phương án đền bù khắc phục.
Vậy, liệu rằng ai có thể đảm bảo tính mạng cho người dân nơi đây?
Chuyển sang phần tin quốc tế.
Sau khi tiến trình đàm phán thành lập chính phủ ở Đức giữa Liên minh Dân chủ.
Xã hội Cơ đốc giáo CDU CSU, Đảng Xanh và Đảng Dân Chủ.
Tự do FDJ đổ vỡ thì dư luận giờ đây đang nghiêng về ủng hộ.
Việc tiếp tục duy trì một chính phủ đại liên minh như hiện nay giữa liên đảng CDU-CSU và đảng Dân Chủ Xã hội SPD.
Kết quả của cuộc thăm dò dư luận do Viện Nghiên cứu Emnit thực hiện được công bố ngày hôm qua cho biết.
Số người được hỏi bày tỏ ủng hộ liên đảng bảo thủ CDU-CSU của Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Và đảng Trung tả SPD của ông Martin Schulz tiếp tục liên minh cầm quyền như hiện nay.
Ngoài ra, tỷ lệ ủng hộ hai đảng này.
Cũng đã tăng lên so với tuần trước.
Trong khi đó, tỷ lệ ủng hộ Đảng Xanh và đảng FDP đều giảm 1%.
Theo các thông tin mới nhất, Thủ tướng Merkel tuyên bố sẵn sàng thỏa hiệp.
Để sớm thành lập một chính phủ ổn định, hiệu quả.
Song nhà lãnh đạo Đức cũng cho rằng các cuộc đàm phán với SPD sẽ phải dựa trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau.
Theo kế hoạch vào ngày 30 tháng 11 tới, với vai trò là trung gian.
Tổng thống Đức Frank-Walter Steinmeier sẽ chủ trì cuộc gặp với lãnh đạo ba đảng CDU, CSU và SPD.
để thảo luận về khả năng tiến hành đàm phán thành lập chính phủ ở Đức.
Vào ngày hôm qua, hàng nghìn du khách đã bị mắc kẹt tại đảo Bali của Indonesia.
Sau khi các chuyến bay bị hủy do núi lửa Agung trên đảo này tiếp tục phun hàng nghìn mét khối khói bụi vào trong không trung.
Đây là lần thứ hai trong tuần này núi lửa Agung phun khói bụi.
Dấu hiệu cho thấy ngọn núi đang hoạt động trở lại sau 50 năm ngủ yên.
Theo giới chức Indonesia, trong ngày 25 tháng 11,
Núi lửa Agung đã nhả cột khói bụi cao tới 4.000 mét lên không.
Làm gián đoạn ít nhất 28 chuyến bay đến đảo du lịch nổi tiếng Bali.
Ít nhất 2.000 khách du lịch bị ảnh hưởng bởi vụ việc này, chủ yếu là du khách đến từ Australia.
Theo đại diện sân bay Ngurah Rai của Bali thì sân bay vẫn hoạt động.
Song quyết định hoãn chuyển hướng chuyến bay là tùy thuộc từng hãng hàng không.
Sân bay cũng đã hỗ trợ những hành khách bị ảnh hưởng bằng cách cung cấp các phòng đặc biệt để nghỉ ngơi và sắp xếp hành lý.
Người ta gọi Paris là kinh đô của ánh sáng.
Và vào thời điểm Giáng sinh thì cái tên này lại càng đúng hơn bao giờ hết.
Cứ đến cuối tháng 11 hàng năm cho tới đầu tháng 1.
Đại lộ danh tiếng nhất thủ đô Paris của nước Pháp là Champs Élysées.
Sẽ được thắp sáng để chào đón ngày lễ Giáng sinh.
Đây là một trong những sự kiện được người dân Paris mong đợi nhất trong năm.
Tương tự với năm ngoái, khoảng 400 cái cây trải dài 2,4 km của đại lộ.
Đã được trang hoàng bởi ba vòng tròn đèn led.
Được trang trí theo chiều ngang, mang đến cảm giác ánh sáng như đang lơ lửng qua những thân cây.
Toàn bộ lượng điện tiêu thụ được bù đắp bằng một hệ thống năng lượng mặt trời.
Được cài đặt ở vùng Pyrénées miền nam nước Pháp.
Trong suốt 7 tuần từ ngày 26 tháng 11 đến ngày 8 tháng 1 năm 2000.
Hội chợ Giáng sinh và lễ hội ánh sáng sẽ được tổ chức dọc đại lộ Champs Élysées.
Sự kiện này dự kiến sẽ chào đón khoảng 500 đến 600 nghìn khách mỗi ngày.
Cuối năm là mùa lễ hội và cũng là thời gian nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng tăng vọt.
Tại Mỹ, lễ tạ ơn vào ngày thứ năm, thứ tư của tháng 11 đánh dấu mùa mua sắm nhộn nhịp nhất trong năm.
Các nhà bán lẻ tại Mỹ thì cũng tận dụng cơ hội này một cách triệt để để tung ra các chương trình khuyến mại.
Lôi kéo khách hàng và đặc biệt là để ứng phó trước thế thượng phong của trang bán hàng trực tuyến Amazon.
Các nhà nghiên cứu thị trường của hãng tư vấn nghiệp vụ Bain cho biết, Amazon có thể sẽ chiếm tới 50%
Tăng trưởng doanh thu trên thị trường trong mùa giảm giá cuối năm nay.
Theo kết quả một cuộc thăm dò do hãng nghiên cứu thị trường NPD Group công bố tháng 9 vừa qua.
Amazon cũng là điểm đến được khách hàng lựa chọn.
Đầu tiên khi mua sắm.
Tôi muốn tìm mua một chiếc TV và cuối cùng tôi đã mua được nó với giá tiết kiệm hơn 400 đô la Mỹ so với ngày thường.
Bạn thấy đấy, không có quá nhiều người tới đây mua sắm hôm nay. Có lẽ họ đã đặt hàng trực tuyến.
Điều này cũng tốt vì tôi không phải xếp hàng dài chờ thanh toán.
Với tỷ lệ thất nghiệp hiện ở mức 4,1%, thấp nhất trong 17 năm qua, và lòng tin người tiêu dùng cải thiện hơn năm ngoái.
Các nhà phân tích nhận định doanh số bán sẽ tăng.

Hiệp hội Bán lẻ Quốc gia Mỹ dự báo doanh số bán trong 2 tháng cuối năm sẽ ít nhất là đạt mức tăng 3,6% của năm ngoái.
Và dự kiến doanh số bán online và các hình thức không qua cửa hàng sẽ tăng 11.
Hôm nay là Black Friday, tôi đang tìm mua một số thiết bị công nghệ và có rất nhiều sản phẩm giảm giá ở đây. Thật là tuyệt vời.
Trong tháng 11 này, Black Friday ngày 24 tháng 11.
Và Cyber Monday ngày 27 tháng 11 là hai ngày giảm giá nhiều nhất.
Theo một khảo sát của Hiệp hội Bán lẻ Quốc gia Mỹ, khoảng 69% số người Mỹ dự định mua sắm trong khoảng thời gian này.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay bây giờ mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua một số bài viết trên các báo số ra sáng nay.
phóng viên báo giáo của trung quốc
Vừa chứng kiến từng đoàn xe hổ vồ với thành thùng cao trên 2 mét.
Bên trong chứa đầy quặng được che phủ qua loa và rồng rắn nối đuôi nhau trên quốc lộ 4E.
Và tỉnh lộ 151 từ Lào Cai vào Bảo Thắng, Văn Bản và ngược lại.
Theo báo này thì chỉ trong vòng 30 phút theo hai chiều đường, phóng viên đã đếm được gần 70 lượt xe lưu thông.
Tất cả đều có chung tình trạng thùng cao và chở quặng có ngọn.
Tuy nhiên, tất cả những xe này đều không bị lực lượng chức năng và thanh tra giao thông xử lý.
Trong khi đó, thì địa điểm đặt trạm cân của cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông Lào Cai lại lệch so với các tuyến đường này.
Sau vụ việc cháu bé gần 2 tháng tuổi ở Hà Nam bị giúp việc hành hạ dã man.
Nhiều người tỏ ra khá lo lắng về chất lượng phục vụ cũng như cái tâm của những người đi làm giúp việc.
Đặc biệt là những gia đình có trẻ nhỏ.
Để tránh rủi ro khi thuê người giúp việc nên nhờ họ hàng, bạn bè, đồng nghiệp giới thiệu.
Chỉ nên tuyển những người giúp việc có xác nhận nhân.
Thân nhân và lý lịch rõ ràng.
Khi chọn người cần chú ý tới khả năng chuyên môn, kinh nghiệm làm việc và sức khỏe của họ.
Ngoài ra thì việc thuê người cũng cần phải được lập thành hợp đồng với những điều khoản cụ thể.
Trong đó thể hiện rõ quyền và trách nhiệm của cả hai bên.
Điều này nhằm hạn chế vi phạm pháp luật, giúp người giúp việc an tâm làm việc.
Đồng thời đây cũng là căn cứ pháp lý khi có tranh chấp xảy ra.
Tiếp tục câu chuyện di rời các bộ ngành trường học, bệnh viện ra khỏi khu vực nội đô.
Làm sao để giải quyết bài toán về nguồn vốn di rời?
Đang là câu hỏi được nhiều chuyên gia đặt ra hiện nay.
Theo đó, Phó Giám đốc Bệnh viện K, mối quan tâm hàng đầu đối với người dân là ăn ở, học hành, khám chữa bệnh.
Đối với y tế là những cơ sở chăm sóc và khám chữa bệnh ban đầu.
Đối với giáo dục là hệ mầm non, tiểu học.
Còn lại, không nên tập trung ở gần khu dân cư.
Trong khu đô thị lõi là 4 quận nội thành thì chỉ nên bố trí các trung tâm y tế chăm sóc sức khỏe ban đầu và trung tâm dịch tễ.
Ngoài ra, vốn nhà nước chỉ có thể là vốn mồi.
Nhà nước hỗ trợ tạo cơ chế, thể chế, điều kiện để xã hội hóa.
Còn các đơn vị trong diện di rời cần phải tận dụng nguồn lực, những định chế tài chính trong nước, quốc tế để đầu tư phát triển cơ sở 2.
Cũng trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng nay có bài viết liên quan đến những nút giao lệch.
Theo đó, thì thời gian qua, việc tổ chức giao thông chưa thực sự hợp lý đã hình thành nên một số nút giao lệch trên nhiều tuyến đường phố.
Và trở thành điểm nóng về ùn tắc và vi phạm giao thông tại khu vực nội thành của Hà Nội.
Khi có hai trục đường ngang đấu nối từ hai phía trái và phải và một trục đường dọc.
Tuy không đủ giao cắt tạo thành một ngã tư nhưng lại ở rất gần nhau thì hình thành nên nút giao lệch.
Hiện chưa có một khái niệm chính thức về nút giao lệch cùng mức trên đường bộ.
Nhưng sự tồn tại và những vấn đề phức tạp về tổ chức giao thông xung quanh mô hình này là có thực và đang diễn ra hàng ngày.
Theo các chuyên gia, thì nguyên nhân lớn nhất dẫn đến tình trạng ùn tắc giao thông tại các nút giao lệch.
Là do những người điều khiển phương tiện thiếu ý thức, cố tình đi ngược chiều gây cản trở giao thông.
Ngoài ra thì còn có những hệ lụy khác mà chính những người đang tham gia giao thông.
Hàng ngày phải gánh chịu khi đi qua những nút giao lệch này.
Những nội dung chính sẽ có trong phần tiếp theo.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội lập kế hoạch tổng kiểm tra, rà soát toàn bộ các điểm đỗ trông giữ xe trên địa bàn.
Do mưa lớn trên diện rộng, nhiều tuyến đường giao thông ven các sông tại Quảng Trị bị sạt lở nghiêm trọng.
Cùng gặp gỡ đội dân phòng cơ động nữ đầu tiên của thành phố Đà Nẵng, đội dân phòng tóc dài Khuê Mỹ trong muôn màu cuộc sống.
sở giao thông vận tải hà nội lập kế hoạch tổng kiểm tra giả soát toàn bộ các điểm đỗ trong giữ xe trên địa bàn
Khi vừa đến cổng khu dân cư Minh Tuấn, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh thì bất ngờ lao qua hướng ngược lại.
Tông thẳng vào xe ba gác chở hai người đàn ông. Cú đâm trực diện khiến phụ xe ba gác tử vong tại chỗ.
Riêng tài xế xe ba gác bị gãy chân được đưa đi cấp cứu.
Theo một số nhân chứng, xe ô tô bán tải chạy với tốc độ khá nhanh và lấn làn đường.
Còn tại tỉnh Bến Tre, một vụ tai nạn giao thông giữa hai xe mô tô xảy ra tại tỉnh lộ 888.
Khu vực ấp Chợ Xếp, xã Tân Thành Bình.
Huyện Mỏ Cây Bắc đã làm hai người đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Theo đó, vào lúc 21 h 20 phút ngày 25 tháng 11, Huỳnh Thanh Sang chú tỉnh Tiền Giang.
Điều khiển xe mô tô lưu thông theo hướng từ xã Thành An, huyện Mỏ Cày Bắc ra quốc lộ 60.
Thì bất ngờ đâm trực diện vào xe mô tô do Phạm Thành Trung, chú tại địa phương điều khiển.
Đang lưu thông theo hướng ngược lại.
Cú đâm mạnh đã làm hai xe mô tô bị hư hỏng, Sang và Trung bị thương nặng.
Được mọi người đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Rượu bia, điều khiển phương tiện giao thông gây tai nạn chết người rồi bỏ chạy, hòng thoát tội.
Tuy nhiên, chỉ sau 8 giờ truy tìm, Huỳnh Công Binh, trú tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Rạng sáng ngày 23 tháng 11, sau khi sử dụng rượu bia.
Bin điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 43A 21777 từ Đà Nẵng về Quảng Nam.
Khi đang lưu thông trên tuyến đường Trường Trinh.
Thì bất ngờ va chạm với xe máy do bà Phan Thị Long, trú tại phường An Khê, quận Thanh Khê điều khiển chạy cùng chiều.
Hậu quả bà Long tử vong tại chỗ.
Sau khi gây ra tai nạn, đối tượng điều khiển ô tô chạy về nhà ở Quảng Nam.
Sau hơn 8 giờ truy tìm, công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ được đối tượng.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị những ngày qua đã có mưa rất to trên diện rộng.
Nước các sông lên nhanh và gây sạt lở nghiêm trọng trên các tuyến sông.
Đặc biệt là sông Hiếu trên địa bàn tỉnh đã xâm thực vào sát các tuyến đường giao thông.
Gây lo lắng cho người dân và chính quyền địa phương ở dọc dòng sông này.
Chỉ trong vòng 2 ngày 20 và 21 tháng 11 vừa qua thì mưa lớn đã làm sạt lở vào đến 7 m.
Tại khu vực đường giao thông liên thôn Trương Xá, Định Xá và Mục Đức.
Thuộc xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Tại khu vực con đường giao thông ở thôn Định Xá có trên 200 hộ dân sinh sống và một trường tiểu học.
Với gần 200 học sinh thường xuyên phải đi qua con đường độc đạo này.
Và hiện tại thì đã có 3 điểm sạt lở nặng.
Huyện Cam Lộc đang phải trích một phần ngân sách để gia cố tạm thời các điểm sạt lở.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông đô thị, tăng cường các giải pháp hạn chế ùn tắc giao thông trên các tuyến phố.
Đặc biệt là tại các khu vực có điểm đỗ xe ô tô. Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa giao thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Phối hợp với chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng lập kế hoạch tổng kiểm tra.
Giả soát lại toàn bộ các điểm đỗ trông giữ xe trên địa bàn.
Cùng đó, thanh tra giao thông được yêu cầu tăng cường kiểm tra xử lý các phương tiện đỗ dừng không đúng nơi quy định.
Gây cản trở ùn tắc giao thông, xử lý nghiêm các điểm đỗ xe, trông giữ xe không phép, sai phép.
Sử dụng quá diện tích cho phép, thu quá giá quy định.
Qua kiểm tra, thanh tra giao thông sẽ đề xuất điều chỉnh các điểm đỗ xe bất hợp lý.
Thu hồi ngay các điểm đỗ xe vi phạm nhiều lần hoặc bất cập gây mất an toàn giao thông. 54 tỷ đồng là tổng mức đầu tư xây dựng bến phà Cần Giờ Cần Giuộc kết nối thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Long An. Dự kiến bến phà sẽ được đưa vào khai thác tháng 4 năm 2018. Thưa quý vị và các bạn, đã gần 6 năm nay, người dân phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã quá quen thuộc với hình ảnh.